Chuyển sang một thông tin khác, Cục Hải quan Tp Hcm vừa chủ trì phối hợp cùng đội 6.
Thuộc Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy.
Công an tp hcm phá thành công ba chuyên án, bắt giữ tổng cộng gần 25 kg thuốc lắc, heroin.
Và 18 kg cần sa vận chuyển trái phép qua dịch vụ bưu chính quốc tế và chuyển phát nhanh.
Qua công tác thu thập thông tin, cơ quan hải quan đã xác lập các chuyên án.
Kế hoạch kiểm soát trọng điểm đã xác định các đối tượng thuộc đường dây ma túy xuyên quốc gia.
Tại Đức, Pháp, Mỹ thực hiện vận chuyển ma túy, chất gây nghiện số lượng lớn về Việt Nam.
Và các đối tượng trong nước xuất khẩu trái phép ma túy sang Australia.
Trong ngày bốn tháng 1, đơn vị đã phát hiện 20 biêu kiện chứa 18 kg cần sa và hơn 25 kg thuốc lắc, heroin.
Gửi thông qua dịch vụ chuyển phát nhanh với thủ đoạn cất dấu tinh vi trong các vật dụng gia đình.
Hiện vụ việc đang được Cục Hải quan tp hcm và lực lượng chức năng tiếp tục mở rộng điều tra.
Tính từ đầu năm 2021 đến nay, Cục Hải quan tp Hồ Chí Minh đã phát hiện bắt giữ 88 vụ việc.
Thu giữ gần 200 kg ma túy các loại.